Thời gian qua, tại cầu Danh nằm trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận tỉnh Quảng Bình xảy ra nhiều vụ tai nạn hết sức nghiêm trọng.
Bên cạnh ý thức tham gia giao thông còn yếu, thì những bất cập giao thông trên chiếc cầu này cũng là nguyên nhân dẫn tới nhiều vụ va chạm giữa các phương tiện giao thông.
Để lại những hậu quả hết sức đau lòng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Gần đây, cầu Danh thuộc địa phận thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình được xem là điểm đen tai nạn, trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông.
Mới đây nhất ngày 15 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe tải đầu kéo và một xe máy chở ba người trong một gia đình.
Vụ tai nạn làm hai người chết, trong đó có một nạn nhân đang mang thai.
Nguyên nhân của các vụ tai nạn trên một phần là do ý thức của người điều khiển phương tiện, nhưng trong đó có sự bất cập của cầu Gianh. Đi đường làn này bất cẩn lắm anh ơi. Nếu mà đi đường xe máy thì đi đường dưới thì nguy hiểm, còn đi đường trên thì nó hẹp quá. Nếu người ta cũng có biển báo thì người ta cũng biết đi đường nào cả. Mà có biển báo thì người ta vẫn có ý thức đi.
Trên cầu Danh hầu như các phương tiện giao thông như ô tô, xe máy, xe đạp đều lưu thông trên một làn đường như thế này.
Do đó, việc xảy ra va chạm dẫn đến tai nạn nghiêm trọng là điều khó tránh khỏi.
Mặc dù các ngành chức năng đã tăng cường các biện pháp xử lý vi phạm, lắp đặt hệ thống camera giám sát ở hai đầu cầu.
Tuy nhiên hiện vẫn chưa có hệ thống biển báo giảm tốc độ cũng như phân luồng giao thông cụ thể.
Trên cầu Gianh khiến tai nạn giao thông vẫn liên tiếp xảy ra. Cho đến nay thì đường quốc lộ 1 đã thông xe với 4 làn xe, trong lúc đó cầu Gianh thông xe với 2 làn xe, do đó là trở thành cái điểm nóng về giao thông vận tải trên địa bàn của tỉnh Quảng Bình. Cả các xe thô sơ và xe cơ giới thì đã đi chung một làn. Điều đó thì xảy ra.
Tai nạn giao thông đó cũng là một cái nguyên nhân cơ bản. Khu vực Cầu Chanh là một trong những khu vực đường hẹp, cong và dốc. Chính vì thế, thời gian vừa qua tại cái khu vực này là thường xuyên xảy ra giao thông và khi đã xảy ra tai nạn giao thông thì gây tắc đường nhiều giờ và dài hàng km. Những đề xuất trên của các đơn vị chức năng tỉnh Quảng Bình là rất xác đáng và cần thiết.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải cần sớm khảo sát và có sự điều chỉnh, thay đổi hợp lý những bất cập giao thông trên cầu Gianh.
Để góp phần bảo đảm an toàn giao thông trong khu vực này.